Thị Út Em do nợ thuế thu nhập cá nhân. Ngoài ra, theo báo cáo, quá trình làm việc với tổ công tác liên ngành qua các buổi làm việc, phía trường AISVN chưa cung cấp đầy đủ hồ sơ tài liệu theo yêu cầu của tổ công tác.
Chưa thực hiện đúng cam kết với Sở Giáo dục Đào tạo.
Theo đánh giá của phụ huynh học sinh và cơ quan chuyên môn.
AISVN có mô hình và chương trình đào tạo tốt.
Đáp ứng nhu cầu học tập theo chuẩn tú tài quốc tế của học sinh thành phố và các tỉnh trong khu vực.
Báo cáo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho thấy.
Khi vụ việc xảy ra, đơn vị này đã có nhiều động thái quyết liệt.
Trong đó, chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Tài chính, Cục Thuế thành phố, Bảo hiểm xã hội thành phố.
Và công an thành phố phối hợp theo dõi chấn chỉnh tình hình hoạt động của AISVN.
Kịp thời xử lý các vụ việc phát sinh.
Đối với phương hướng, giải pháp xử lý.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị liên quan để xử lý vụ việc.
Trong đó, chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Triển khai các giải pháp đảm bảo quyền lợi học tập cho học sinh.
Không để việc học của học sinh bị gián đoạn.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục công lập và các nhà đầu tư.
Các trường có vốn đầu tư một nước ngoài.
Các nhà trường có tổ chức chương trình tú tài quốc tế IB.
Tiếp nhận học sinh chuyển từ trường AISVN đến theo nhu cầu.
Tạo điều kiện để học sinh nhanh chóng hòa nhập và ổn định học tập.
Đặc biệt, đình chỉ tuyển sinh trong năm 2024 đến 2025 đối với AISVN.
Đến khi nhà đầu tư giải quyết hoàn tất các vấn đề về tài chính và nhân sự.
Ổn định công tác tổ chức hoạt động giáo dục.
Đình chỉ hoạt động AISVN nếu không giải quyết được các vấn đề về tài chính và nhân sự hiện nay.
Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo các sở ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các quận, huyện.
Thành phố Thủ Đức phải hỗ trợ ngành giáo dục đào tạo ổn định dư luận.
Quản lý chặt chẽ hoạt động của Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ AIS.
Vì hoạt động của Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ.
Ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động và chất lượng giáo dục của AISVN.
Phối hợp theo dõi tình hình hoạt động của AISVN.
Đẩy nhanh tiến độ làm việc với bà Nguyễn Thị Út Em.
Nhằm giải quyết dứt điểm các vấn đề liên quan đến đầu tư và tổ chức hoạt động giáo dục của trường.
Chỉ đạo Sở Tài chính, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Nội vụ, Sở Lao động Thương binh và Xã hội nghiên cứu.
Đề xuất phương án, giải pháp thanh toán lương cho giáo viên và người lao động.
Bao gồm giáo viên, người lao động là người Việt Nam và người nước ngoài, đang công tác tại AISVN.
Nhằm ổn định tình hình hoạt động của nhà trường đến hết năm học 2023 đến 2024.
Có giải pháp yêu cầu nhà đầu tư và hội đồng trường nhanh chóng thực hiện các vấn đề liên quan đến quyền lợi của giáo viên và người lao động.
Chỉ đạo Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với các địa phương nắm bắt tình hình dư luận xã hội để có những phương án xử lý phù hợp.
Quản lý chặt chẽ các vấn đề liên quan đến việc xuất nhập cảnh của các nhân sự là nhà đầu tư.
Hội đồng AISVN đến khi giải quyết dứt điểm vụ việc.
Hiện có 7 cơ sở giáo dục đồng ý tiếp nhận học sinh từ trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ gồm.
Trường Quốc tế Úc, Trường Quốc tế châu Âu, Trường Quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh, Trường Quốc tế dạy bằng tiếng Anh, Trường Quốc tế Anh Việt, Trường Bắc Mỹ, Trường Quốc tế Mỹ TAS.
Tổng số học sinh có thể tiếp nhận của các cơ sở giáo dục trên là một.
Giao Sở Giáo dục và Đào tạo căn cứ các quy định thực hiện việc đình chỉ tuyển.
Sinh trong năm 2024 đến năm 2025 đối với trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
Đến khi nhà đầu tư giải quyết hoàn tất các vấn đề về tài chính và nhân sự, ổn định công tác tổ chức hoạt động giáo dục.
Đình chỉ hoạt động trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ nếu không giải quyết được các vấn đề về tài chính và nhân sự theo quy định.
Công an thành phố phối hợp với các địa phương nắm bắt tình hình dư luận xã hội để có những phương án xử lý phù hợp.
Quản lý chặt chẽ các vấn đề liên quan đến việc xuất nhập cảnh của các nhân sự là nhà đầu tư, hội đồng trường tiểu học.
Trung học cơ sở, Trung học phổ thông quốc tế Mỹ đến khi giải quyết dứt điểm vụ việc.
Giao thanh tra thành phố tổ chức thanh tra toàn diện Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ AIS và trường tiểu học.
Trung học cơ sở, Trung học phổ thông quốc tế Mỹ để xác định rõ, đầy đủ các vấn đề liên quan và có những biện pháp xử lý theo quy định.
Trước đó, sáng ngày 28 tháng 3, Thanh tra Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã có buổi làm việc với đại diện phụ huynh trường Trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
Huyện Nhà Bè, tp hcm để ghi nhận các ý kiến đề xuất của phụ huynh liên quan đến việc ổn định việc học cho hơn 1.200 học sinh.
Đang theo học tại trường đến hết năm học 2023 đến 2024.
Theo đó, 115 phụ huynh đã đồng loạt gửi đơn kiến nghị tập thể đến trường Trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đề xuất phương án học online từ nay đến hết năm học nhằm giúp học sinh hoàn thành chương trình năm học.
Theo chia sẻ của một phụ huynh, sau kỳ nghỉ xuân, từ ngày 23 đến ngày 31 tháng 3, học sinh các khối lớp sẽ trở lại trường học.
Tuy nhiên, thời điểm này, nhà trường vẫn chưa đưa ra phương án nào đảm bảo hoạt động ổn định.
Trong bối cảnh học kỳ 2 chỉ còn 2 tháng, việc chuyển trường rất khó khăn, đặc biệt với học sinh cuối cấp.
Các phụ huynh đã bàn bạc và quyết định đưa ra đề xuất nói trên.
Cụ thể, phụ huynh chấp nhận đóng thêm học phí.
Để trường vận hành hoạt động dạy học trực tuyến. Mức phí cụ thể sẽ được tính toán cụ thể nếu phương án này được thông qua.
Anh Bùi Thông, phụ huynh có hai con đang học tại trường nêu ý kiến, mức phí các phụ huynh thấy hợp lý nhất là khoảng 10 đến 15 triệu đồng một tháng.
Các phụ huynh cho rằng với kinh nghiệm dạy học trực tuyến trong giai đoạn dịch covid mười chín.
Cộng với điều kiện về cơ sở vật chất và sự thích ứng sẵn có của giáo viên và học sinh.
Dạy học trực tuyến sẽ được tổ chức hiệu quả.
Phụ huynh sẽ phối hợp với trường để vận hành đúng pháp lý, đảm bảo quyền lợi cho học sinh và phụ huynh.
Hiện nay, Tổ chức Tú tài Quốc tế IBO, đơn vị cung cấp và quản lý chương trình, chấp thuận phương thức học trực tuyến.
Nếu trường có thể tổ chức kỳ thi thì học sinh vẫn được cấp bằng điểm.
Cũng trong buổi làm việc, các phụ huynh nêu ý kiến, sau khi kết thúc năm học 2023 đến 2024.
Phụ huynh vẫn mong muốn giữ trường cho con.
Do đó, giải pháp đưa ra nhằm giúp các con hoàn tất năm học.
Sau đó có thêm thời gian cho trường tái cơ cấu và hoạt động ổn định lâu dài.
Vụ việc xảy ra tại trường quốc tế Mỹ Việt Nam AISVN trong những ngày vừa qua cho thấy.
Chính sách đóng học phí theo hình thức vay vốn hay hợp đồng đầu tư giáo dục giữa phụ huynh và nhà trường.
Luôn có những rủi ro nhất định.
Thời gian qua, trường AISVN vướng lùm xùm tài chính.
Nhiều phụ huynh đã kéo đến trước cổng trường, đề nghị trường thanh toán tiền theo hợp đồng hoàn vốn.
Những phụ huynh này cho biết con họ từng học tại trường.
Đã được đào tạo chính khóa và miễn học phí trong suốt thời gian học tại trường.
Điều kiện là phụ huynh sẽ cho trường vay tiền.
Nhà trường sẽ hoàn trả số tiền vay kể từ khi học sinh học hết lớp mười hai.
Và hoàn tất thủ tục chấm dứt chương trình đào tạo chính khóa.
Hoặc hoàn tất các thủ tục ngưng học tại trường AISVN.
Tuy nhiên, đến khi con kết thúc thời gian học tại trường đã lâu, phụ huynh vẫn chưa được hoàn trả tiền.
Đỉnh điểm ngày 18 tháng 3, trường AISVN thông báo cho học sinh tạm nghỉ.
Vì phần lớn giáo viên trường không đến trường giảng dạy.
Nguyên nhân do trường gặp khó khăn về tài chính, không chi trả lương đầy đủ.
Đúng hạn cho đội ngũ giáo viên, nhân viên.
Đến ngày 19 tháng 3, trường AISVN thông báo hoạt động lại.
Nhưng theo phụ huynh, phần lớn học sinh đến trường được chia ra ngồi tự học.
Chơi ở căng tin, thư viện, sân bóng.
Nhiều phụ huynh đưa con đến trường xong phải quay lại đón con.
Theo mức học phí được công bố tại trường quốc tế thường giao động là 200 triệu đồng.
Đến hơn 800 triệu đồng một năm học, tùy vào chương trình cấp học.
Như vậy, có thể thấy trong trường hợp mọi chuyện suôn sẻ.
Phụ huynh và cả nhà trường đều hưởng lợi từ chính sách thu hút vốn này.
Nhưng ngược lại, nếu trường mất cân bằng tài chính.
Thì học sinh, phụ huynh bị ảnh hưởng rất lớn.
Đơn cử, vụ việc xảy ra tại trường AISVN.
Phụ huynh có con đã tốt nghiệp thì mòn mỏi đòi nợ trường.
Còn phụ huynh đang có con theo học thì hoang mang không biết việc học của con sẽ như thế nào.
Trao đổi về báo chí, ông Bùi Khánh Nguyên, diễn giả giáo dục độc lập đánh giá.
Với gói đầu tư một lần được miễn phí hoặc giảm phí toàn bộ thời gian học tại trường.
Có thể mang lại sự tiện lợi cho phụ huynh.
Phù hợp với những người có tiền nhàn rỗi và mong muốn đảm bảo chỗ học cho con lâu dài.
Tuy nhiên, khi cho vay tiền chỉ dựa trên lòng tin tín chấp.
Thì có thể rủi ro khi trường phá sản hoặc tệ hơn là gặp phải tổ chức giáo dục lừa đảo.
Ông Nguyên phân tích, khi trường học bị ngừng hoạt động vì bất kỳ lý do gì.
Người đầu tiên bị ảnh hưởng là học sinh.
Không phải chương trình nào hay cấp lớp học nào cũng có thể chuyển ngang.
Ví dụ như chương trình IGCSE, A-Level và IB Diploma phổ biến trong trường quốc tế.
Thường dạy theo đơn vị 2 năm liên tục thay vì một năm học như thông thường.
Do vậy, đang học dở chương trình sẽ rất khó tìm được trường nhận vào.
Thường các em phải bỏ dở chương trình đó hoặc chấp nhận học lại chương trình đó từ đầu.
Ông Bùi Khánh Nguyên cho rằng nên tách bạch quan hệ tín dụng với việc đóng học phí.
Và quy định rõ trường học có chức năng huy động vốn, phát hành trái phiếu.
Phát hành các gói đầu tư giáo dục hay không.
Chức năng của trường học xưa nay là dạy học và được thu học phí, thông thường không quá một năm học.
Ngay cả nếu trường phải dừng việc giảng dạy trong năm học.
Thì vẫn có nghĩa vụ phải hoàn lại phần học phí chưa sử dụng tới cho phụ huynh.
Bà Lê Thụy Mỹ Châu, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết.
Về quy định thu học phí, tại Nghị định 81 quy định rất rõ, học phí phải được thu định kỳ hàng tháng.
Nếu người học tự nguyện, nhà trường có thể thu một lần cho cả học kỳ hoặc cả năm học.
Những quy định về thu học phí như trên đã được Sở có văn bản hướng dẫn gửi đến các cơ sở giáo dục công lập.
Ngoài công lập trên địa bàn từ đầu năm học.
Giữa phụ huynh và nhà trường có những dạng hợp đồng như hợp đồng đồng hành hay hợp đồng có hoàn lại.
Hiện sở đang phối hợp cùng các cơ quan chức năng hướng dẫn phụ huynh thực hiện quyền của mình tại tòa theo luật.